Các trường hợp cụ thể nào cho phép cảnh sát được nổ súng vào phương tiện giao thông?
Giá vé máy bay tăng trần và kế hoạch nghỉ Tết dương lịch năm 2024 của người lao động.
Sẽ là những chính sách đáng chú ý tiếp theo trong chương trình An ninh ngày mới sáng hôm nay.
Bộ Công an vừa công bố dự thảo luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Để lấy ý kiến đóng góp trong vòng 60 ngày.
Trong đó, Bộ đề xuất 3 tình huống cho phép lực lượng chức năng nổ súng quân dụng vào phương tiện giao thông.
Khi thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Gồm khi đối tượng điều khiển phương tiện tấn công hoặc đe dọa trực tiếp đến tính mạng người thi hành công vụ hoặc người khác.
Khi biết rõ phương tiện do đối tượng phạm tội điều khiển cố tình chạy trốn.
Trừ trường hợp trên phương tiện có chở người hoặc có con tin.
Và khi biết rõ trên phương tiện chở đối tượng phạm tội hoặc vũ khí vật liệu nổ.
Tài liệu phản động, bí mật nhà nước, ma túy, cố tình chạy trốn.
Trừ trường hợp trên phương tiện chở người hoặc có con tin.